Hội báo toàn quốc năm 2017 với chủ đề Báo chí Việt Nam đồng hành cùng đất nước đổi mới.
Vừa khai mạc sáng nay tại trụ sở Hội Nhà báo Việt Nam.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Thủ tướng Chính phủ.
Hội báo toàn quốc năm 2017 do Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì tổ chức.
Nhằm chào mừng những thành tựu của đất nước trong tiến trình đổi mới.
Tôn vinh sự phát triển, những thành tích to lớn của báo chí Việt Nam.
Quảng bá những sản phẩm báo chí gắn với hoạt động lao động, sáng tạo của các nhà báo trong cả nước.
Tăng cường giao lưu, gặp gỡ giữa người làm báo với công chúng.
Qua đó khích lệ giới báo chí thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ.
Đáp ứng nhu cầu thông tin ngày càng tăng của nhân dân.
Nâng cao vai trò và uy tín của Hội Nhà báo Việt Nam trong đời sống báo chí nói riêng.
Và đời sống xã hội nói chung.
Hội báo cũng là dịp để biểu dương, động viên những cống hiến lớn lao của các đơn vị.
Cá nhân, các tổ chức, doanh nghiệp có đóng góp tích cực vào sự nghiệp báo chí cách mạng.
Tại hội báo lần này, ban tổ chức cũng sẽ bình chọn và trao giải thưởng cho các phóng sự.
Bài viết xuất sắc trong năm 2016.
Hội báo toàn quốc năm 2017 diễn ra đến hết ngày 19 tháng 3.
Với nhiều nội dung sôi nổi liên quan đến hoạt động báo chí.